Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Đã đến dự lễ khánh thành nhà máy bus Taco tại khu phức sản xuất và lắp ráp ô tô Chu Lai Trường Hải.
Đóng tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đây là nhà máy sản xuất và lắp ráp xe buýt lớn nhất tại Việt Nam với công suất 20.000 xe một năm.
Nhà máy Bus Taco của công ty cổ phần ô tô Trường Hải là nhà máy sản xuất lắp ráp xe buýt lớn nhất Việt Nam.
Được trang bị hệ thống lắp ráp và sản xuất tự động với tỷ lệ nội địa hóa lên đến hơn 40%.
Nhà máy Bosthaco được khởi công xây dựng vào tháng 9 năm 2016 với tổng mức đầu tư hơn 7.000 tỷ đồng.
Trên diện tích khu đất 17 hectare.
Nhà máy có hệ thống nhà xưởng rộng 8 hectare, công suất 20.000 xe trên một năm.
Cùng hệ thống sản xuất, lắp ráp theo công nghệ tự động hiện đại nhất hiện tại.
và hệ thống xử lý nước thải tự động quy mô.
Đặc biệt nhà máy được trang bị hệ thống sơn tĩnh điện tự động.
Quy mô lớn nhất Đông Nam Á và là một trong 22 dây chuyền sơn hiện đại nhất trên thế giới.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực.
Của công ty cổ phần ô tô Trường Hải và tỉnh Quảng Nam.
Nhà máy xe buýt Thaco ra đời ngày hôm nay là một bước đột phá trong việc chinh phục khách hàng khó tính.
Trong nước và khu vực, tạo ra những sản phẩm bảo đảm chất lượng mang thương hiệu Việt Nam.
Có tỷ lệ nội địa hóa cao, góp phần cạnh tranh thúc đẩy tăng trưởng kinh tế ở địa phương và cả nước. Cũng.
Tại buổi lễ đã diễn ra lễ ký kết các thỏa thuận thương mại giữa công ty cổ phần ô tô Trường Hải.
Với các đối tác để xuất khẩu 1.150 xe buýt Thaco sang các nước Thái Lan, Đài Loan Trung Quốc, Philippines, Campuchia.